Đến nay cả nước đã có hơn 1,84 triệu bệnh nhân COVID-19 khỏi.
Trong số các ca đang điều trị thì có gần 800 trường hợp nặng phải thở máy ECMO.
Hiện 13 tỉnh thành phố đã ghi nhận tổng cộng 163 F nhiễm Omicron.
Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương đầu tiên cả nước triển khai tiêm mũi ba.
Từ ngày 10 tháng 12 năm 2020.
Và đến nay thì thành phố đã triển khai tiêm hơn 19,8 triệu mũi tiêm.
Trong đó có 4,42 triệu mũi ba, gồm hơn 620 mũi bổ sung và gần 3,8 triệu mũi nhắc lại.
Trong khi đó, tại cuộc họp giữa Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Với các bộ ngành về tình hình từng bước mở cửa trở lại trường học.
Và hoạt động du lịch vào chiều qua ngày 24 tháng 1.
Các bộ ngành đều thống nhất sự cần thiết phải mở cửa lại trường học sớm.
Và hiện có 49 địa phương dự kiến là cho học sinh đi học trở lại vào ngày 7 tháng 2.
Bốn địa phương dự kiến sẽ mở cửa trường học vào ngày 12 tháng 2.
ngày hai mươi bốn tháng một hà nội cũng đã quyết định cho học sinh lớp bảy đến lớp mười hai